Thưa quý vị, từng có tiền án 11 năm tù về tội hiếp dâm trẻ em.
Sau khi chấp hành xong hình phạt tù trở về địa phương.
Trần Phước Tân lại tiếp tục phạm tội.
Tại phiên tòa sơ thẩm sáng nay.
Tòa nhân dân tỉnh An Giang đã tuyên phạt Tân tử hình về tội giết người.
Và 14 năm tù về tội hiếp dâm người dưới 16 tuổi.
Tổng hợp hình phạt là tử hình.
Thông tin đáng chú ý này sẽ mở đầu bản tin 113 cập nhật chiều nay.
Theo cáo trạng, ngày 3 tháng 11 năm 2021.
Tân cùng vợ về thăm gia đình vợ.
Tại thị trấn Phú Mỹ, huyện Phú Tân, tỉnh An Giang.
Sau đó Tân đến nhà anh Nguyễn Hải Đăng uống rượu.
Và biết con gái anh Đăng muốn có điện thoại mới để học trực tuyến.
Nên đối tượng đã rủ bé gái đi mua điện thoại.
Ngày 6 tháng 11, Tân điều khiển xe.
Chở bé gái đến nhà trọ tại xã An Hảo, huyện Tịnh Biên.
Rồi thực hiện hành vi hiếp dâm.
Sau khi biết gia đình anh Nguyễn Hải Đăng đang tìm bé gái.
Sợ bại lộ hành vi.
Tân đã chở nạn nhân đến khu vực núi Két.
Thuộc xã Thới Sơn, huyện Tịnh Biên.
Rồi ra tay sát hại.
Gây án xong, Tân điều khiển xe đến khu vực phà Châu Giang.
Thành phố Châu Đốc thì bị bắt giữ.
Cũng với hành vi giết người.
Nguyễn Hồng Vương.
Trú tại thị xã An Nhơn đã bị.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bình Định.
Ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và thực hiện lệnh bắt tạm giam để điều tra.
Do mâu thuẫn trong chuyện tiền bạc.
Vương đã huy động 13 đối tượng.
Mang theo hung khí đến gặp Nguyễn Minh Sang.
Để giải quyết.
Trong lúc nói chuyện, Vương bất ngờ dùng kiếm.
Đâm chém Sang nhiều nhát.
Khiến nạn nhân chết ngay tại chỗ.
Ngay sau đó nhóm của Vương tiếp tục truy đuổi.
Và dùng hung khí chém gây thương tích hai người khác.
Đi cùng Nguyễn Minh Sang.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra đang tiếp tục.
Củng cố hồ sơ để xử lý Nguyễn Hồng Vương.
Và các đối tượng có liên quan theo quy định.
Tội phạm xâm phạm sở hữu như là cướp.
Cướp giật, trộm cắp, lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Đã và đang diễn biến ngày càng phức tạp.
Không đơn thuần là những vụ mang tính chất tự phát.
Mà thời gian qua có những vụ.
Đối tượng gây án chủ động gian dựng.
Để tìm cơ hội ra tay.
Những tình huống bất ngờ khiến nạn nhân không kịp trở tay.
Quý vị hãy cùng theo dõi ghi nhận sau đây.
Của phóng viên truyền hình Công an Nhân dân.
Tại Đồng Nai để cùng nâng cao cảnh giác.
Là đối tượng không có nghề nghiệp ổn định.
Muốn có tiền tiêu xài.
Nên ngày 9 tháng 4.
Nguyễn Nam Thuận, quê tỉnh Cà Mau.
Đã nghi ra cách giả vờ đặt mua một chiếc nhẫn.
Có giá hơn 95,3 triệu đồng.
Qua trang mua bán hàng trực tuyến.
Của công ty vàng bạc đá quý Phú Nhuận.
Ngày 12 tháng 4.
Nguyễn Trọng Liên, chú tại tp hcm.
Và anh Nguyễn Đức Lợi, quê tỉnh Bình Định.
Đi giao hàng.
Lúc này, Thuận hẹn người giao hàng đến một đường hẻm.
Gần khu vực sân bóng xã Phước Thiền.
Lợi dụng lúc anh Lợi không để ý.
Đối tượng này rút dao thủ sẵn trong người ra.
Đâm một nhát vào cổ anh Lợi để cướp hàng.
Trong lúc hai bên đang giằng co.
Thì lực lượng tuần tra công an huyện Nhơn Trạch.
Đã có mặt để khống chế đối tượng.
Bên giao hàng điện cho em đi ra lấy hàng.
Em có chỉ họ tới.
Chỗ của em là bên sân vận động Phước Thiền.
Để nhận hàng.
Khi em nhận hàng.
Em bảo họ là phải khui hàng cho em kiểm tra.
Khi kiểm tra xong rồi.
Em có dùng một con.
Sau túi quần sẵn.
Rồi vung về một anh khiến anh đấy.
Trước đó, Đoàn Thanh Hải.
chú tỉnh Đồng Nai.
Giao bán chiếc xe máy trên mạng xã hội.
Với mục đích tạo ra một cuộc mua bán để cướp tài sản.
Từ thông tin giao bán xe của Hải.
Ngày 10 tháng 2.
Hai anh Nguyễn Văn Phát và Trần Tuấn Mỹ.
Cùng chú tỉnh Bình Dương đã liên hệ để mua xe.
Với giá 7 triệu đồng.
Thì đối tượng tiếp tục điều nạn nhân đi nhiều chỗ.
Rồi dùng dao uy hiếp.
Để cướp chiếc xe vừa bán.
Rồi nhanh chân tẩu thoát.
Nhưng đã bị lực lượng tuần tra công an thành phố Biên Hòa.
Tỉnh Đồng Nai phát hiện bắt giữ.
Lúc bán xong.
Kêu hai người đấy đi chung với em.
Về phòng của Tuấn để lấy bửng.
Thì lúc có về tới phòng Tuấn.
Thì em vô gọi Tuấn.
Kiều Tuấn.
Lấy bẩn dùm.
Hai người mua.
Xe.

lúc em đi dè
Em Tuấn đi.
Thì có lời qua tiếng lại.
Với cả người mua xe thì.
Trong lúc bực tức.
Em có rút con dao vào ngay gác ba xe.
Về hai người mua xe.
Hoàng bỏ chạy.
Phối hợp với các ban ngành.
Các lực lượng công an địa phương.
Là tuyên truyền.
Đưa ra những phương thức thủ đoạn.
Hoạt động các loại phạm.
Và đưa ra những cái hành vi.

Các đối tượng này.
Để cảnh báo.
Cùng với người dân là.
Tham gia vào hoạt động.
Phòng ngừa tội phạm.
Bên cạnh đó chúng tôi cũng.
Thường xuyên tổ chức tuần tra.
Ngăn chặn những hành vi vi phạm.
Thứ ba là.
Quản lý địa bàn.
Quản lý đối tượng.
Đưa vào các băng nhóm.
Có nghi vấn.
Cùng tập trung để đấu tranh.
Làm rõ, xử lý nghiêm.
Theo quy định của pháp luật.
Thời gian gần đây.
Trước những thủ đoạn ngày càng tinh vi.
Xảo quyệt của các loại tội phạm.
Ngoài sự vào cuộc của lực lượng công an.
Mỗi người dân cũng cần nêu cao tinh thần cảnh giác.
Và chủ động phòng ngừa tội phạm.
Tránh tạo cơ hội cho các đối tượng tội phạm gây án.
Liên quan đến vụ án xảy ra.
Tại Tổng công ty Nông nghiệp Sài Gòn.
Gọi tắt là Sagri.
Sáng nay, Tòa án nhân dân cấp cao.
Tại thành phố Hồ Chí Minh đã mở phiên tòa xét xử phúc thẩm.
Xem xét đơn kháng cáo.
Của bị cáo Trần Vĩnh Tuyến.
Cựu Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh.
Trần Trọng Tuấn.
Cựu giám đốc Sở Xây dựng tp hcm.
Và Lê Tấn Hùng.
Cựu tổng giám đốc Sagri.
Và các đồng phạm.
Tại phiên tòa sáng nay.
Bị cáo Lê Tấn Hùng cho rằng.
Mình không có mục đích tham ô.
Khi sự việc bị phát hiện.
Là trước khi khởi tố.
Ông đã nỗ lực nộp lại toàn bộ số tiền công ty bị thất thoát.
Hiện gia đình ông khó khăn.
Nên mong tòa xem xét giảm nhẹ hình phạt.
Về cả hai tội.
Bị cáo Trần Vĩnh Tuyến.
Cựu Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân tp Hcm.
Không đồng ý với bản án sơ thẩm.
Cho rằng quy kết ông còn nhiều điểm chưa được làm sáng tỏ.
Cựu phó chủ tịch cho rằng.
Mình không có động cơ vụ lợi.
Không đổ lỗi cấp dưới.
Không có việc biết sai mà vẫn ký.
Nên đề nghị tòa xem xét lại.
Trong khi đó, bị cáo Trần Trọng Tuấn.
Cựu giám đốc Sở Xây dựng cho rằng.
Mình không phạm tội như cấp trên xem xét.
Như là cấp sơ thẩm quy kết.
Hội đồng xét xử vẫn đang tiếp tục thẩm vấn.
Làm rõ kháng cáo, kháng nghị.
Với hành vi trộm cắp tài sản.
Hai đối tượng là Cù Đình Triều và Kiều Anh Huy.
Cùng chú tại thành phố Vũng Tàu.
Vừa bị công an phường 12 thành phố Vũng Tàu.
Tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu bắt giữ.
Ngày 6 tháng 6, nhân viên công ty Phú Vĩnh An.
Khi đến làm việc thì phát hiện.
Container của mình để trên bãi đất.
Cạnh công ty bị cậy cửa.
Mất trộm 7 dàn lạnh và.
Ra nóng của bộ máy lạnh.
Tổng trị giá hơn 81 triệu đồng.
Sau khi tiếp nhận tin báo.
Cơ quan công an đã trích xuất camera an ninh.
Nhanh chóng xác định được các đối tượng trộm cắp tài sản.
Là Cù Đình Triều và Kiều Anh Huy.
Và đưa về trụ sở làm việc.
Hai đối tượng khai nhận đã cậy cửa container.
Để lấy trộm tài sản.
Sau đó dùng xe máy vận chuyển tài sản trộm cắp được.
về phường mười hai
Được biết Kiều Anh Huy có một tiền án.
Tội cướp tài sản và một tiền án.
Cố ý gây thương tích.
Cù Đình Triều một tiền án về tội cướp tài sản.
Thưa quý vị.
Chơi hụi chơi phường là một hình thức góp tiền chung.
Cho một người giữ.
Ăn lãi phần trăm hàng tháng từ 2 đến 5%.
Thậm chí là 20%.
Từ lâu đã phổ biến ở khắp các tỉnh thành.
Từ nông thôn tới thành thị.
Tuy nhiên, rủi ro của hoạt động này không phải là chưa được cảnh báo.
Với các thủ đoạn điển hình như là.
Tuyên bố vỡ hụi.
Người cầm cái sẽ ôm tiền bỏ trốn.
Với số tiền hàng tỷ đồng.
Vụ vỡ hụi mới đây tại Thái Bình.
Đã và đang khiến nhiều người dân điêu đứng.
Thậm chí đứng ra làm chủ hụi.
Để rồi dẫn tới vỡ hụi.
Đó là lý do mà đối tượng Trần Thị Nhẹ.
Bị 12 hộ dân tại huyện Quỳnh Phụ, tỉnh Thái Bình.
Gửi đơn tố cáo lên cơ quan công an.
Vì vay nợ số tiền lên tới hơn 17 tỷ đồng.
Thì tôi vay là.
Vay làm ăn từ năm 2012.
Thì cứ vay lại trả, thì thường lãi đến là đưa thôi, đến tháng là người ta đến người ta lấy là tôi đưa.
Thì cũng có người người ta.
thì thường lại đấy là đưa thôi
thì đến tháng này người ta đến người ta lấy là đưa
Những cái bát.
Thường lệ.
xong người ta đóng vào những cái bát
Hôm ở lấy phường.
Đấy thì.
Ví dụ như 15, 16 người đấy thì người ta sẽ đến người ta nhận.
Cái số tiền như này.
Cũng có cái thì cầm, cũng có cái thì đóng hộ.
Như tôi thì chỉ có nhỏ thôi.
Chứ nó không có lớn.
Cũng không nhiều đâu, là vì mình cũng chỉ không gọi xã.
Mà chỉ có xung quanh hàng xóm.
Gần gần quanh đấy thôi.
nếu mà để mà so sánh với số tiền tôi vay gốc
và tôi chẳng hạn
ngang với số gốc
và vượt số gốc
Tiền tôi vay gốc và tôi trả lãi ngang với số gốc và vượt số gốc, có người phải vượt gấp đôi và có.

Theo cơ quan cảnh sát điều tra.
Đối tượng Trần Thị Nhẹ.
Hộ khẩu thường trú tại huyện Quỳnh Phụ, tỉnh Thái Bình.
Từ nhiều năm nay.
Vay tiền của hàng xóm, người quen sinh sống trên địa bàn huyện.
Để làm ăn buôn bán đồ cổ.
Việc vay mượn không nói với ai.
Không có giấy tờ hợp pháp.
Chỉ viết tay với nhau.
Trả lãi theo thỏa thuận đôi bên.
Đồng thời có nhiều người không lấy lãi luôn.
Mà gửi bà Nhẹ chơi hụi hộ.
Đây là một vụ việc.
Rất là phức tạp.
Ngoài cái việc mà.
Giữa những người dân.
Với vợ chồng ông bà Thành Nhẹ.
Vay mượn tiền của nhau.
Thì những người này đấy lại.
Lại chơi thêm phường hội.
Với lại vợ chồng ông Thành bà Nhẹ.
Thì cái quá trình mà chơi thì.
Thì ông Thành bà Nhạn.
Lấy luôn cái tiền lãi.
Của những người này.
thì ông thành bà nhẹ
Luôn cho đóng.
Đóng luôn chân phường.
Cho những người chơi.
Thế là cái việc này thì.
Chúng tôi cũng đã yêu cầu các bên.
Cung cấp những danh sách người chơi.
Nhưng mà đến bây giờ thì.
Chưa có cái tài liệu gì.
Liên quan đến cái việc này cả.
Đây không phải vụ vỡ hụi đầu tiên.
Xảy ra tại Thái Bình.
Dù cơ quan chức năng đã liên tục cảnh báo.
Khuyến cáo đến người dân.
Tuy nhiên, nhiều người dân.
Vẫn lén lút tổ chức các phường, hội.
Để góp tiền chơi chung.
Cho nên là.
Vụ việc này.
Chúng tôi cũng khuyến cáo người dân là.
Trước khi cho vay mượn tiền.
Với một người khác ấy.
Thứ nhất là làm.
Giấy tờ vay mượn.
Đầy đủ các thủ tục.
Theo quy định của pháp luật.
Thứ hai là cũng xác minh.
Tìm hiểu rõ.
Bên vay người ta vay tiền.
Hiện vụ việc đang được công an huyện Quỳnh Phụ.
Tiếp tục củng cố hồ.
Sơ.
Mở rộng điều tra xử lý theo quy định của pháp luật.
Tiếp theo là thông tin về truy nã tội phạm.
Kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi tiểu mục lệnh truy nã của truyền hình Công an Nhân dân.
Phòng Cảnh sát thi hành án hình sự và hỗ trợ tư pháp Công an thành phố Hải Phòng.
Đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Bùi Văn Hải.
sinh năm một nghìn chín trăm sáu mươi tám
Hộ khẩu thường trú.
Tại thôn Cẩm Hoàn.
Xã Thanh Sơn.
Huyện Kiến Thụy.
Thành phố Hải Phòng.
Về tội cướp tài sản.
Đối tượng này cao 1m60.
Và có nốt ruồi cách 1 cm.
trên trước đuôi lông mày trái.
Còn về tội cướp giật tài sản.
Công an huyện Kiến Thụy.
Thành phố Hải Phòng.
Đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng.
Nguyễn Phú Cường.
sinh năm một nghìn chín trăm tám mươi sáu
Hộ khẩu thường trú.
Tại thôn Nguyệt Áng 1.
Xã Thái Sơn.
Huyện An Lão.
Thành phố Hải Phòng.
Và đối tượng.
Vũ Quốc Huy.
Sinh năm 2002.
Hộ khẩu thường trú.
Tại thôn 4.
Xã Tam Hưng.
Huyện Thủy Nguyên.
Thành phố Hải Phòng.
Phải nhận quyết định truy nã.
Của công an huyện Thủy Nguyên.
Thành phố Hải Phòng.
Về tội trộm cắp tài sản.
Dù với bất cứ tội danh nào.
Tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật.
Đều phải chịu sự trừng trị.
Bằng những bản án thích đáng.
Quý vị nếu có thông tin về các đối tượng.
Hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra.
Bộ Công an.
Theo số máy đường dây nóng.
Hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị.
Sẽ được bảo mật.
Và sẽ có phần thưởng.
Cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm.
Mọi hành động bao che.
chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động.
Truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng.
Khi chưa có sự can thiệp.
Của cơ quan công an.
Để đảm bảo an toàn.
Đó là điều quý vị cần hết sức chú ý.
Lệnh truy nã.
Do truyền hình Công an Nhân dân.
Và văn phòng cơ quan cảnh sát điều tra.
Bộ Công an phối hợp thực hiện.